Vâng, câu hỏi đầu tiên xin được gửi tới cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.
Giáo sư có thể chia sẻ cho bạn đọc được biết là đột quỵ là gì và nguyên nhân nào gây ra đột quỵ không ạ? Vâng.
Xin cảm ơn câu hỏi của chương trình.
Một cái câu hỏi cũng rất ngắn gọn nhưng mà cũng bao gồm những vấn đề rất là hữu ích.
Đối với những cái vấn đề về chẩn đoán đột quỵ.
Đột quỵ thì dịch từ chữ stroke tiếng Anh.
Trước kia chúng ta hay gọi là tai biến mạch não.
Nói lên tất cả những cái vấn đề về mạch não mà có những cái biến cố.
Biểu hiện của đột quỵ thì nó có thể nói là nó rất là đơn giản.
Để cho nhân dân và tất cả những người mà chúng ta trong xã hội chúng ta có thể nhận biết được.
Nó có biểu hiện rất là ngắn gọn như thế này.
Chúng tôi có thể ngắn gọn.
Biểu hiện đầu tiên là những biến đổi ở mặt.
Thì cái dấu hiệu mà tựu chung lại là dấu hiệu liệt mặt.
Thế liệt mặt thì nhận biết như thế nào?
Nhận biết là mặt, miệng và cái nhân trung của mình nó có thể bị lệch đi.
Thế cái biểu hiện đầu tiên thì về liệt mặt thì tiếng Anh thì có một từ gọi là từ face, và đấy từ F.
Mà chúng ta nếu mà chúng ta ghi nhận cái từ này thì nó rất nhanh.
Biểu hiện là cái từ này, tập hợp triệu chứng của nó có thể viết tắt thành một chữ FAST. Mà.
Đầu tiên là F, F là biểu hiện ở mặt.
Cái thứ hai là chữ A. Chữ A tức là arm, biểu hiện ở tay.
Tay thì nó biểu hiện của nó là liệt ở tay.
Liệt ở tay thì có rất nhiều hình thức.
Một là chúng ta nói với người bệnh là nâng tay lên.
Thì người bệnh không nâng lên được.
Hoặc là người bệnh nâng lên rất là khó.
Là khi người bệnh không nâng lên được, ta nâng cánh tay của bệnh nhân thì cái tay tự nhiên nó chuội xuống.
Thế là cái điểm chữ là chữ A.
Và cái chữ tiếp theo là chữ S, gọi là speech.
Thì tức là biểu hiện cái ngôn ngữ của chúng ta.
Một người bệnh nói khó.
Chúng ta có thể là nói với người bệnh là nhắc lại một số từ nhưng mà người ta nói ra rất là khó.
Và cái chữ cuối cùng là chữ T, tức là time.
Tức là thời gian.
Tức là biểu hiện là khi mà đột quỵ thì thời gian.
Lúc ấy là đúng như là biên tập viên Trà My nói.
Đấy là vàng.
Chúng ta càng nhanh càng sớm càng tốt gọi cấp cứu.
Cấp cứu cho chúng ta là số cấp cứu là 115.
Như vậy thì biểu hiện là những biến cố ở mạch não mà có thể gây liệt nửa người hoặc và liệt mặt cùng bên.
Đấy là tất cả những biểu hiện đấy.
Một từ rất là ngắn gọn là fast.
Phát có nghĩa là khi mà chúng ta phát hiện được dấu hiệu ở mặt.
Ở tay và lời nói của bệnh nhân.
Tức là miệng của bệnh nhân có thể méo.
Thì cái việc khẩn cấp là phải gọi cấp cứu.
Thế thì cái đột quỵ này hay là tai biến mạch não thì nó có những nguyên nhân gì?
Nguyên nhân tựu chung là mạch máu như chúng tôi vừa trình bày.
Thì ở mạch máu của bệnh nhân có những cái biểu hiện.
Đầu tiên là biểu hiện tắc mạch hay là nghẽn mạch.
Tắc mạch hay nghẽn mạch não thì nó chiếm khoảng 80%.
Những cái trường hợp mà bệnh nhân.
Tai biến mạch não hay là đột quỵ.
Thế thì cái việc này rất là quan trọng. Đấy.
Cái cục tắc này nó có thể từ mạch máu.
Do bị vữa xơ động mạch nó đi tới.
Nó bong ra và nó làm tắc mạch.
Hoặc là một cái cục máu này nó cục máu đông ở.
Hình thành từ tim.
Mà nó có thể nó trôi theo dòng máu, nó làm tắc mạch.
Vậy thì yếu tố thời gian quan trọng như thế nào?
Chúng ta phát hiện được càng sớm càng tốt.
Thì chúng ta sẽ có những cái phương pháp rất là đặc hiệu.
mà chúng ta làm tắc mạch
Làm tan, làm vỡ cái cục máu ấy bằng các loại thuốc.
Thì cái chỗ cái cuộc tắc nó có thể tan ra.
Và cái dòng máu nó sẽ để đi qua cái chỗ đấy.
Và nó tiếp tục nó tưới máu cho não.
Bị tổn thương.
Như vậy thì thời gian trong 3 giờ.
Như là biên tập viên Trà My có nói.
Là giúp chúng ta là khôi phục cái dòng chảy máu.
Cái biểu hiện nữa của cái người nguyên nhân nữa.
Tức là ngoài cái chuyện là tắc mạch.
Do huyết khối, huyết tắc.
Thì còn có thể là có cái nguyên nhân là gây xuất huyết não.
Vừa rồi chúng ta nói là tắc mạch não.
Bây giờ chúng ta nói đến xuất huyết não.
Xuất huyết não tức là mạch não nó bị vỡ ra.
Vỡ ra thì có nhiều nguyên nhân.
Trong đó hàng đầu là huyết áp cao.
Thứ nữa là có thể có những dị dạng ở cái mạch não.
Mà nó mạch máu não cái lúc.
Chỗ đấy nó cái chỗ là nó yếu.
Nó dễ vỡ ra.
Đấy là cái hình thái thứ hai của đột quỵ.
Tức là xuất huyết não.
Thì phát hiện sớm thì chúng ta có thể là sao?
Chúng ta có thể là làm ngăn chặn cái sự chảy máu đấy.
Đặc biệt là nếu mà chúng ta đang dùng một số loại thuốc chống đông.
Nó giảm đông máu quá mức.
Thì người ta có những cái đối pháp đặc hiệu.
Để người ta đưa cái tình trạng đông máu của chúng ta về bình thường.
Để ngăn chặn cái dòng chảy máu đấy.
Đấy là cái hình thái thứ hai của đột quỵ.
Tức là xuất huyết não.
Cái hình thái thứ ba của đột quỵ cũng rất là quan trọng.
Là cái người ta gọi là đột quỵ thoáng qua.
Có nghĩa là trong hai người bệnh có đầy đủ các biểu hiện.
Ở mặt, ở tay, ở lời nói, ở miệng.
Là một cái tai biến mạch não.
Hay là một cái đột quỵ.
Nhưng mà các dấu hiệu này có thể phục hồi trong vòng 24 giờ.
Phục hồi hoàn toàn trong vòng 24 giờ.
Thế vậy như vậy thì trong vòng 24 giờ thì nó sẽ phục hồi.
Tuy nhiên rằng là nó sẽ báo hiệu những cái trong thời gian tiếp theo.
Người bệnh có thể đột quỵ, xuất huyết não hoặc là tắc mạch não.
Như hai hình thái trên chúng tôi vừa trình bày.
Tóm lại là về chẩn đoán.
Thì chúng ta nhớ một từ là FAST.
FAST tức là biểu hiện ở mặt, ở tay và lời nói của bệnh nhân.
Tuy nhiên rằng nó cũng nhấn mạnh.
Yếu tố thời gian trong đấy.
Thứ hai nữa là các bệnh lý mà có thể gây ra tai biến mạch não.
Như chúng tôi trình bày rất là ngắn gọn như vừa rồi.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.